Để người dân tiếp cận được với nguồn vốn, chuyển đổi cây trồng vật nuôi hợp lý, giúp gia tăng thu nhập cho hộ gia đình.
Ủy ban nhân dân huyện Vị Thủy đã chỉ đạo ngành chuyên môn và các địa phương lồng ghép tuyên truyền đề án 1000.
Tại các buổi chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật phục vụ sản xuất.
Điều đáng nói là công tác tuyên truyền của huyện chưa thực sự sâu rộng nên số lượng nông hộ tham gia đề án này còn rất hạn chế.
Đến thời điểm này, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Vị Thủy đã giải ngân được 315,44 triệu đồng.
Có 11 hộ tham gia, trong đó hợp phần 1 giải ngân được 155,44 triệu đồng, 8 hộ tham gia chuyển đổi cây trồng.
Hợp phần 4 giải ngân được 160 triệu đồng, có 3 hộ tham gia chăn nuôi gia súc, gia cầm.
Mặc dù đã được sự quan tâm giúp đỡ của các cấp, các ngành đã tạo điều kiện trong công tác triển khai thực hiện đề án.
Người dân sản xuất nhiệt tình hưởng ứng.
Tuy nhiên, ngành chức năng huyện Vị Thủy chưa tháo gỡ được khó khăn để phát huy đề án này.
Nhất là số hộ đăng ký nhiều nhưng diện tích tham gia trên hộ rất nhỏ.
Do đó, việc thẩm định của ngân hàng gặp nhiều khó khăn, nguồn vốn cho vay quy định theo đề án ít.
Lãi suất cao nên người dân không tham gia.